Trước tình trạng nhiều vùng trũng bị ngập sâu, nguy cơ ô nhiễm môi trường cao, ngành y tế tỉnh Quảng Ngãi kiểm tra nguồn nước giếng nước sinh hoạt của người dân.
Đồng thời hướng dẫn bà con biện pháp khử trùng, bảo đảm nguồn nước sử dụng an toàn, hợp vệ sinh trong và sau lũ.
Sau đợt mưa lũ vừa qua, toàn tỉnh Quảng Ngãi có khoảng 1.000 giếng khơi bị ngập nước, nhiều nhất là ở các vùng ven sông Trà Cau, Phước Giang, sông Vệ.
Sở Y tế đã chỉ đạo cơ quan y tế dự phòng phối hợp với cán bộ y tế địa phương giám sát khử trùng xử lý môi trường để tránh phát sinh dịch bệnh do mưa lũ.
Trung tâm Y tế dự phòng tỉnh Quảng Ngãi cũng tổ chức nhiều đoàn y bác sĩ về các vùng lũ, hướng dẫn cho người dân khử trùng giếng nước bằng Cloramin B để diệt khuẩn, xử lý nguồn nước.
Đoàn công tác của Sở Y tế Quảng Ngãi đã trực tiếp đến các hộ gia đình vùng bị cô lập để giám sát việc xử lý nguồn nước, bên cạnh đó dự trù thuốc, hóa chất phục vụ công tác chống dịch cho các địa phương.